Từ nhiều năm qua, tỉnh Quảng Ngãi liên tục đầu tư hạ tầng, điện, đường xá về các vùng sâu vùng xa, hải đảo để đưa điện lưới quốc gia đến với bà con vùng khó khăn.
Do địa hình đặc thù của vùng, quá trình đưa điện sáng vẫn còn nhiều trắc trở, nhất là tại các vùng lõm, thung lũng vùng sâu.
Trong thời điểm cận Tết, điện sáng vẫn tiếp tục được đưa về làng bản vùng sâu của tỉnh Quảng Ngãi.
Những ngày chuẩn bị đón Tết, các đơn vị thi công đã gấp rút lắp đặt hai trạm biến áp có dung lượng 50 kV và gần 1.500 mét đường dây hạ áp ở làng Bưng, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Nguồn điện ổn định, an toàn sẽ giúp 80 hộ đồng bào Hơ Rê có thêm điều kiện sinh hoạt sau nhiều năm mòn mỏi mong chờ. Trước đây là ồ, ở miền núi này không có điện rồi, một mì đi bọn đêm bọn nhân cực kỳ quá. Bây giờ là có điện rồi, dân dân mừng lắm. Tết này đây có điện thì chắc bây giờ vui hơn.
Quảng Ngãi hiện có khoảng 20% làng bản miền núi chưa tiếp cận được điện lưới quốc gia.
Trong dịp Tết này, Quảng Ngãi đã đóng điện cho 6 trạm biến áp, kéo điện về các vùng xa, cung ứng điện cho hơn 200 hộ đồng bào Hơ Rê, Ca Dong tại các huyện miền núi của tỉnh.
Từ năm 2017 đến nay, 80% vùng sâu vùng xa, miền núi của tỉnh đã được phủ điện lưới quốc gia.
Mục tiêu của tỉnh Quảng Ngãi là trong năm nay sẽ bảo đảm được 100% người dân vùng sâu vùng xa đều có điện.
Mặc dù cuối năm có cái công trình dự án đầu tư xây dựng mới rất là nhiều, tức là nhu cầu lắp đồng hồ rất là nhiều.
Nhưng mà Điện lực Sơn Hà cũng cố gắng hoàn thành trước Tết.
Tức là tất cả các cái trạm mà đã là đưa vào vận hành lắp đặt công tơ để có điện cho.
Đưa điện về vùng lõm có ý nghĩa vô cùng lớn, đáp ứng niềm mong mỏi của bà con đồng bào miền núi.
Đưa điện về làng ngày cận Tết, hy vọng bà con làng bản đón xuân ấm áp.
Đầy đủ hơn.